Tổng Giám đốc WHO đã lên án bình luận mang tính phân biệt chủng tộc của hai bác sĩ người Pháp.
Khi gợi ý vaccine chống COVID-19 nên được thử nghiệm ở châu Phi.
Hai bác sĩ thuộc các viện nghiên cứu y tế Pháp đã đưa ra gợi ý trên trong một cuộc tranh luận trên truyền hình.
Và sau đó thì một trong hai bác sĩ đã lên tiếng xin lỗi.
Theo Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới, châu Phi không thể và sẽ không phải là nơi thử nghiệm bất kỳ loại vaccine nào.
Khi được hỏi về phát biểu của hai bác sĩ, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới gọi đây là tàn dư của lối tư duy chủ nghĩa thực dân.
Ông nhấn mạnh là không thể chấp nhận được trong thế kỷ 21, vẫn còn nghe thấy các nhà khoa học có những kiểu bình luận như thế này.